Nhằm hỗ trợ cho học sinh nghèo ở hai huyện vùng cao Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Có thêm điều kiện đến trường trong năm học mới 2018-2019.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Hoa Khôi Du lịch năm 2016 Ngọc Hiệp đã tổ chức chương trình.
Gây quỹ kết nối yêu thương với sự tham gia của những tấm lòng vàng.
Là người con Quảng Trị sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình tổ chức đấu giá hai tặng phẩm là bức tranh Gạo quê hương.
Của nghệ nhân Kiều Trần Phát và bức tranh chân dung cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Được làm bằng vật liệu vỏ gáo dừa của họa sĩ, nghệ nhân Võ Quý Nam.
Tại buổi gây quỹ, nhiều tấm lòng vàng đã ủng hộ 200 cặp sách, 500 tập vở.
Đôi dép học sinh và những đóng góp bằng tiền mặt khác.
Tôi thấy là cái chương trình này tổ chức rất là hay, có rất nhiều ý nghĩa.
Về đối với quê hương Quảng Trị mình, vì quê hương đang còn gặp nhiều khó khăn lắm.
Mình thấy các em nhỏ rất là khó khăn.
Thậm chí là coi như đi học thì các em cũng có áo quần, không có dép giày để mặc.
Qua chương trình này thì mình muốn kết nối và làm sao đó gắn bó lại tất cả người con Quảng Trị.
Lại với nhau để có hỗ trợ cho quê hương mình mỗi lúc khó khăn.
Thông qua đấu giá tặng phẩm và các hình thức ủng hộ khác.
Chương trình đã gây quỹ được hơn 106 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền được chuyển đến học sinh nghèo tại hai huyện vùng đặc biệt khó khăn.
Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, tiếp bước cho các em đến trường trong năm học mới.